Tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2018 với chủ đề Chia sẻ tiềm năng, cùng nhau phát triển.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chỉ đạo hội nghị. Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao tiềm năng lợi thế của thành phố Cần Thơ.
Đặc biệt khi kêu gọi đầu tư, thành phố cần nỗ lực hơn nữa, bứt phá, năng động tiên phong, tạo sự lan tỏa toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đây là điều kiện để nhà đầu tư phát triển dịch vụ, đô thị, du lịch và phát triển các loại hình chế biến để nâng giá trị sản phẩm, góp phần hướng Cần Thơ hòa mình phát triển công nghệ.

đây là điều kiện để nhà đầu tư phát triển dịch vụ đô thị du lịch và phát triển các loại hình chế biến